Tối qua 18 tháng 11 tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ, Ban Quản lý Phố Cổ Hà Nội đã tổ chức khai mạc các hoạt động văn hóa chào mừng 12 năm Ngày Di sản Việt Nam. Hoạt động đã thu hút sự tham gia của đông đảo người dân thủ đô và du khách.
Trong ngày khai mạc có nhiều hoạt động văn hóa với chủ đề nét xưa như trưng bày 10 sắc phong tổ nghề, triển lãm và giới thiệu về trang phục hầu đồng và những bộ trang phục áo dài phục dựng theo lối cung đình của nghệ nhân thêu Vũ Giỏi.
Đặc biệt, trong đêm khai mạc, công chúng đã được thưởng thức chương trình trình diễn các bộ sưu tập áo dài và áo yếm của nhà thiết kế Lan Anh với những nét vẽ ngẫu hứng như thư họa gia Kiều Quốc Khánh để tôn vinh lên tà áo dài dân tộc, thời trang áo dài của nhiều nhà thiết kế khác như La Hằng, Minh Minh, Duyên Hương.
Trong không gian văn hóa này, du khách và người dân còn được lắng nghe nhiều tiết mục ca nhạc dân tộc đặc sắc như chèo, tuồng, quan họ.
Những hoạt động chào mừng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam là hoạt động thường niên ở phố cổ Hà Nội.
Vinh các giá trị văn hóa của người Việt Nam, đồng thời tuyên truyền, giới thiệu góp phần nâng cao nhận thức của mỗi người dân trong bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống.